các bạn có thể nhớ like share và đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Lời của bị cáo Hùng. Trình bày sau đó, ông Trung cho rằng mua chế phẩm hay cái gì của ai phải gắn với việc mua bằng tiền của ai và mua để làm gì.
Không thể có chuyện tôi nói bâng quơ như thế, tôi phản bác điều này, ông Trung nêu.
Ông Trung cho rằng Chủ tịch thành phố không có quyền và không can thiệp vào hoạt động kinh doanh của công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên thoát nước.
Ông cũng không tạo điều kiện cho Nguyễn Trường Giang hoạt động nhằm phân phối độc quyền chế phẩm Redoxy 3C.
Với lời khai của Nguyễn Trường Giang về việc làm theo chỉ đạo của mình.
Cựu Chủ tịch Hà Nội tiếp tục khẳng định không tham gia điều hành hay góp tiền ở công ty Arctic.
Đồng thời không bàn bạc hay chỉ đạo Giang về công ty này.
Sau khi Viện Kiểm sát nêu quan điểm luận tội.
Chiều 11 tháng 12, các luật sư bào chữa cho bị cáo Nguyễn Đức Trung và hai đồng phạm trình bày quan điểm tranh luận với cáo buộc từ cơ quan truy tố.
Luật sư Nguyễn Văn Tú bào chữa cho ông Nguyễn Đức Trung đưa ra nhiều luận điểm phản bác cáo buộc từ đại diện Viện Kiểm sát giữ quyền công tố tại tòa.
Theo luật sư.
Thời điểm sau ngày 26 tháng 1 năm 2019.
Ông Trung cùng vợ và con trai không góp vốn, không có tên trong sổ đăng ký cổ đông của công ty Arctic.
Do đó, ông Trung không liên quan đến công ty này sau khi vợ cựu chủ tịch đã bán toàn bộ cổ phần cho bị cáo Nguyễn Trường Giang.
Luật sư cho rằng quá trình công ty thoát nước mua chế phẩm Redoxy 3C từ công ty Arctic hoàn toàn không có dấu ấn của ông Nguyễn Đức Trung.
Đồng thời đưa ra nhiều căn cứ để cho rằng việc triển khai nhân rộng và nhập khẩu chế phẩm Redoxy 3C.
Giai đoạn thử nghiệm là thực hiện theo chỉ đạo của thành ủy nên không thể quy trách nhiệm cho ông Trung.
Luật sư đề nghị việc xác định thiệt hại trong vụ án cần được giao cho cơ quan chuyên môn giám định.
Kết thúc phần bào chữa, luật sư Tú bất ngờ cho biết trưa nay gia đình bị cáo Nguyễn Đức Trung đã bổ sung thêm tài liệu mới.
Cụ thể, gia đình cựu Chủ tịch Hà Nội đã nộp số tiền 10 tỷ đồng cho Cục Thi hành án dân sự thành phố Hà Nội.
Đây là khoản tiền của gia đình bị cáo Trung vừa nộp nhằm bảo lãnh cho trường hợp.
Nếu bị cáo Trung bị hội đồng xét xử tuyên chịu trách nhiệm bồi thường thiệt hại trong vụ án thì sẽ khấu trừ vào số tiền nộp bảo lãnh này.
Đảm bảo sự thượng tôn pháp luật, luật sư cho biết.
Luật sư cũng nói rằng cơ quan pháp luật sẽ kê biên một nhà đất và hai căn hộ chung cư của bị cáo Nguyễn Đức Trung để bảo đảm nghĩa vụ thi hành án.
Luật sư nói thông qua khoản tiền 10 tỷ đồng này, gia đình bị cáo Trung cũng xin bảo lãnh cho việc kê biên số tài sản nhà, đất nói trên.
Gia đình nộp phần tiền để bảo lãnh kèm theo nguyện vọng mong muốn thay thế để giải tỏa kê biên.
Tự bào chữa tại phiên tòa sáng 11 tháng 12, bị cáo Nguyễn Đức Trung, nguyên Chủ tịch UBND tp Hà Nội cho rằng.
Chưa bao giờ có ý nghĩ bàn với bị cáo Nguyễn Trường Giang để đẻ ra một công ty gọi là sân sau của mình.
Bên cạnh đó, người từng đứng đầu chính quyền Hà Nội cũng cho rằng lời khai của nguyên Phó Chủ tịch Hà Nội Nguyễn Thế Hùng.
Bị cáo Võ Tiến Hùng và ông Trần Trọng Văn, nguyên phó giám.
Tại buổi thử nghiệm trên còn có một số người, trong đó có cán bộ kỹ thuật tên Hiền.
Là người đứng đối diện ông để thuyết trình về quá trình thử nghiệm.
Hôm qua chị Hiền cũng xác nhận không nghe thấy tôi nói gì về công ty Arctic, bị cáo Trung khẳng định.
Cũng theo bị cáo Trung, trong quá trình thực hiện việc mua chế phẩm Redoxy 3C.
Bị cáo Võ Tiến Hùng cũng không sử dụng câu nói được cho là chỉ đạo miệng của ông.
Để chỉ đạo các nhân viên hoàn thiện hồ sơ, nhập những lô hàng đầu tiên.
Việc mua bán được thực hiện theo luật.
Pháp theo chỉ định thầu, được sự thống nhất của hội đồng thành viên công ty thoát nước.
Với các hợp đồng tiếp theo, bị cáo Trung cho rằng bị cáo Hùng đã khai trước đó rằng.
Thực hiện theo chỉ đạo của thông báo số 308 ngày 22 tháng 8 năm 2019.
Và theo hướng dẫn của các sở ban ngành. Đề nghị hội đồng xét xử lấy kết quả tranh tụng.
Các nội dung làm rõ tại tòa làm căn cứ chính để xác định có hay không hành vi phạm tội.
Bị cáo Trung nói và cùng đề nghị hội đồng xét xử.
Công bố rõ nội dung thông báo số 308 ngày 22 tháng 8 năm 2016.
Bị cáo Trung khẳng định chỉ biết đến chế phẩm này khi bị cáo Võ Tiến Hùng thử nghiệm.
Tại sân Ủy ban Nhân dân thành phố.
Bản thân ông là người trực tiếp đề nghị ông Chopra, tổng giám đốc công ty Watchwater.
Sản xuất loại chế phẩm xử lý nước sông hồ phù hợp với thực tiễn tại Hà Nội.
Nguyên Chủ tịch Hà Nội cũng khẳng định chưa bao giờ đặt vấn đề với các bị cáo Giang cho mình.
Gửi phần trăm vào công ty của bị cáo Giang để.
Theo bị cáo Trung, bản thân chưa bao giờ có ý nghĩ bàn với bị cáo Giang.
Để đẻ ra một công ty gọi là sân sau của mình.
Gia đình tôi có công ty từ năm 1996, đã kinh doanh được 20 năm.
Kinh doanh hàng chục ngàn mặt hàng.
Nếu tôi muốn làm Redoxy 3C cho cá nhân mình, tôi chỉ cần nói với ông Deepak Chopra.
Cho vợ tôi làm đại diện, nhập về bán công khai, không phải lằng nhằng như thế này.
Chứ không cần thiết phải nhờ đến bị cáo Nguyễn Trường Giang làm gì cho rắc rối.
Bị cáo Trung phân trần.
Và cho rằng ở tuổi của bị cáo, ai chẳng muốn phấn đấu, ai chẳng muốn làm tốt.
Lời của bị cáo Trung nói, nếu tôi muốn làm Redoxy 3C cho riêng mình.
Chỉ cần nói riêng với ông Chopra để ông ý cho bán độc quyền chế phẩm này cho công ty của vợ tôi.
Nhưng tôi mặt mũi nào, lương tâm nào mà làm vậy?
Ở tuổi của tôi, ai chẳng muốn phấn đấu, ai chẳng muốn làm tốt.
Chả nhẽ lại làm chuyện trắng trợn như thế.
Ai mà làm đạo diễn tốt như nghệ sĩ vậy được.
Do đó tôi mong hội đồng xét xử và những người.
Cầm cân nảy mực xem xét thấu đáo, minh bạch cho tôi.
Ông Trung đề nghị.
Theo ông Trung, trong thông báo kết luận cuộc họp này.
Ông không hề giao công ty thoát nước đàm phán trực tiếp với công ty Watchwater.
Để mua hay sử dụng trực tiếp chế phẩm Redoxy 3C.
Mà chỉ giao cho công ty thoát nước đàm phán với công ty Watchwater.
Để làm rõ quy trình sử dụng chất Redoxy 3C.
Từ đó xây dựng quy trình xử lý đối với chất thải.
Dẫn chứng lời khai của các bị cáo và những người liên quan khác.
Ông Trung cho rằng.
Những người này đều căn cứ vào các quy định của pháp luật.
Nội quy, quy chế, điều lệ hoạt động của công ty thoát nước.
Căn cứ vào hướng dẫn của các sở ban ngành.
Để thực hiện đàm phán ký kết các hợp đồng.
Về thiệt hại của vụ án, bị cáo Trung khẳng định.
Nếu cơ quan chức năng chỉ rõ bị cáo thu nhập bất hợp pháp.
Thiệt hại của vụ án này là hậu quả, nhân quả từ sự chỉ đạo của bị cáo.
Thì sẵn sàng mang tiền của gia đình ra khắc phục.
Và theo ông Nguyễn Đức Trung.
Phải cụ thể hóa việc ông bồi thường.
Bao nhiêu, bị cáo Giang bồi thường bao nhiêu.
Tại sao chỉ ông và bị cáo Giang phải bồi thường?
Mà bị cáo Hùng thì không?
Trong phần tự bào chữa, ông Nguyễn Đức Trung cũng phủ nhận cáo buộc cho rằng.
Ông chỉ đạo bị cáo Giang tặng quà cho các cơ quan tổ chức ở Hà Nội và Sơn La.
Trong hơn một tiếng đồng hồ trình bày.
Bị cáo Trung liên tục bị chủ tọa nhắc nhở.
Cần nói ngắn gọn, đi vào nội dung chính.
Chủ tọa đã phải bấm giờ cho bị cáo Trung thêm đúng 10 phút.
Khi bị cáo này trình bày lan man.
Tuy nhiên, trước đó tự bào chữa trước tòa.
Bị cáo Nguyễn Trường Giang, giám đốc công ty Arctic.
Bị Viện Kiểm sát Nhân dân đề nghị tuyên mức án 6 đến 7 năm tù.
Cho hay từ khi vào công ty không góp đồng nào vào cổ phần.
Không được hưởng lợi gì.
Bị cáo nhắc lại lời khai trong phiên xét hỏi hôm qua.
Là quá trình chuyển nhượng vốn đều làm theo chỉ đạo của bà Nguyễn Thị Trúc Chi Hoa.
Vợ cựu Chủ tịch UBND tp Hà Nội Nguyễn Đức Trung.
Sau này đến giai đoạn nhập thiết bị từ nước ngoài về.
Thì bị cáo Giang làm theo chỉ đạo của bị cáo Trung.
Bị cáo Giang cũng khẳng định không vu khống cho ai.
Chịu trách nhiệm về lời nói của mình.
Và mong được hội đồng xét xử xem xét, làm rõ vai trò của mình.
Cuối cùng vào 19 h 46 phút ngày 10 tháng 12 năm 2021.
Sau khi đại diện luật sư, viện kiểm sát hỏi đại diện Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội.
Công ty thoát nước, người có quyền lợi, nghĩa vụ liên quan.
Hội đồng xét xử đã tuyên bố kết thúc phần xét hỏi.
Vâng, đây là vụ án thứ ba.
Cựu Chủ tịch Hà Nội bị truy tố xét xử.
vụ án đầu tiên liên quan nhật cường vào tháng mười hai hai nghìn hai mươi
Ông Nguyễn Đức Trung bị phạt 5 năm tù về tội chiếm đoạt tài liệu bí mật nhà nước.
Và chúng ta vẫn còn nhiều vụ án khác đang được cơ quan chức năng điều tra làm rõ.
Ông Nguyễn Đức Trung sẽ còn phải chịu bao nhiêu bản án nữa vẫn là một ẩn số.
Những tin tức bên lề và mới nhất sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Cảm ơn quý vị khán giả đã dành thời gian theo dõi.
Xin chào và hẹn gặp lại ở những tin tức tiếp theo.